Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 5 tp hcm đã làm rõ thủ đoạn gây án của nghi phạm Huỳnh Ngọc Trâm, sinh năm 1991, ngụ tỉnh Bến Tre.
Theo cảnh sát, Trâm không có việc làm, bản thân đang nuôi con nhỏ 11 tháng tuổi nên thiếu tiền tiêu xài.
Người phụ nữ nảy sinh ý định dùng thuốc an thần để chiếm đoạt tài sản.
Sau đó nghi phạm lên đường tìm hiểu về liều lượng và tác dụng của thuốc.
Bên cạnh đó, Trâm còn chú ý thói quen uống nước của nhiều người là dùng ống hút để khuấy đều cho tan đá.
Từ đó, nữ nghi phạm thường đặt thuốc dưới đáy ly, chuẩn bị một ống hút kèm theo để người uống tự khuấy tan các viên thuốc.
Một cán bộ điều tra chia sẻ, để các nạn nhân không nhìn thấy thuốc trong ly, Trâm thường sử dụng ly giấy thay vì ly nhựa trong suốt.
Ngoài ra, nghi phạm khi gây án thường tạo niềm tin cho các nạn nhân bằng cách khui các chai nước trước mặt để họ không hoài nghi về chất lượng nước.
Sau khi nghiên cứu kỹ lưỡng, ngày mười tháng 4, Trâm chạy xe máy đến bệnh viện Chợ Rẫy, tìm kiếm những người dễ hòa đồng để bắt chuyện.
Tại đây, nghi phạm làm quen với bà PTTT, sinh năm 1988, ngụ tỉnh Long An.
Trò chuyện được một lúc, Trâm nói đi mua nước để cả hai cùng uống.
Nghi phạm bỏ hai viên thuốc an thần vào ly đá đưa cho bà T.
Sau đó Trâm khui chai nước trước mặt nạn nhân nhằm mục đích tạo lòng tin.
Uống nước xong, nạn nhân ngủ thiếp đi và bị châm cướp 4,5 triệu đồng.
Đến ngày 23 tháng 4, Trâm quay lại bệnh viện Chợ Rẫy, tiếp cận làm quen với bà HTNH.
Sinh năm 1976, ngụ tỉnh Tiền Giang.
Cũng thủ đoạn trên, Trâm đã đánh thuốc mê, cướp túi xách của bà Hát.
Trong đó có chứa 57 triệu đồng, vòng vàng, hai sợi dây chuyền vàng.
Năm nhẫn vàng, vòng tay bằng cẩm thạch bọc vàng bị đánh cắp.
Tổng tài sản ước tính khoảng 150 triệu đồng.
Ngoài hai phi vụ trên, Trâm còn cố ý thực hiện thêm một vụ cướp khác.
Tuy nhiên, con mồi may mắn thoát nạn nên nghi phạm không chiếm đoạt được tài sản.
Cán bộ điều tra chia sẻ thêm, đây là một vụ cướp tài sản với thủ đoạn không mới.
Tuy nhiên, nghi phạm đã nghiên cứu kỹ lưỡng khiến nhiều người sập bẫy.
Cảnh sát khuyến cáo người dân khi đi khám chữa bệnh không nên uống nước do những người lạ đưa cho.
Để tránh trường hợp bị đánh thuốc mê cướp tài sản.
Mới đây, Công an quận Liên Chiểu và các đơn vị nghiệp vụ Công an thành phố Đà Nẵng.
Vừa truy xét bắt giữ thành công đối tượng dùng hung khí tấn công nạn nhân để cướp giật tài sản.
Đáng chú ý chỉ trong khoảng 30 phút.
Hai đối tượng đã liên tiếp gây ra ba vụ cướp, cướp giật tài sản gây hoang mang, bất an trong dư luận.
Khoảng 21 h 30 phút ngày 27 tháng 4, em Nguyễn Phan Trường P, sinh năm 2006.
Tạm trú phường Hòa Khánh Bắc, quận Liên Chiểu, đi xe máy trên đường Nguyễn Tất Thành.
thì bị hai nam thanh niên đi xe máy chặn lại, sau đó dùng dao hù dọa.
Tấn công nhiều nhát vào người gây thương tích vùng tay chân, vai, bụng.
Khi nạn nhân truy hô, hai đối tượng bỏ chạy trốn khỏi hiện trường.
Đến 21 h 45 phút cùng ngày, chị Nguyễn Thị A, 19 tuổi, trú phường Hòa Hiệp Bắc, quận Liên Chiểu.
Đi xe máy lưu thông trên đường Nguyễn Tất Thành nối dài.
Khi đến gần cây xăng Nguyễn Lương Bằng, chị A bất ngờ bị hai đối tượng trên chặn lại.
Tiếp tục dùng dao hù dọa lấy tài sản.
Khi chị A và người dân phát hiện chi hô, một trong hai đối tượng cầm dao tấn công vào tay chị A rồi bỏ chạy.
Hậu quả chị A bị gãy xương trụ tay phải, vết thương cẳng tay phải khâu ba mũi.
Đến khoảng 22 h ngày 27 tháng 4, chị Trần Thị Tê, 50 tuổi, chú phường Hòa Hiệp Nam, quận Liên Chiểu.
Đang đi xe máy trên đường Nguyễn Tất Thành nối dài.
Khi đến trước đài tưởng niệm số 22 Đàm Quang Trung, chị T bị hai nghi phạm trên áp sát và giật lấy túi xách.
Bên trong có 1,9 triệu đồng, một điện thoại di động và một số giấy tờ tùy thân đang đeo.
Rồi bỏ chạy làm chị T ngã xe. Rất may chị T không bị thương tích gì.
Sau khi tiếp nhận thông tin về ba vụ cướp giật, phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Đà Nẵng.
Phối hợp với công an quận Liên Chiểu phân công 5 tổ công tác tiến hành rà soát đối tượng nghi vấn trên địa bàn.
Và các xã giáp danh thuộc huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng.
Đến mười chín h ngày 29 tháng 4, bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an xác định đối tượng Đặng Thanh Bình sinh năm 2004.
Trú phường Hòa Hiệp Nam, quận Liên Chiểu là một trong hai nghi phạm đã gây ra các vụ cướp giật nên tiến hành bắt giữ.
Tại cơ quan công an, Bình đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Mở rộng điều tra, trong tối cùng ngày, công an tiến hành bắt giữ Phan Văn Diệu, sinh năm 2006.
chú xã Hòa Bắc, huyện Hòa Vang, là đồng phạm trong ba vụ nói trên.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Đà Nẵng đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Ngày 30 tháng 4 vừa qua, Công an thành phố Hà Nội cho biết, cơ quan cảnh sát điều tra Công an huyện Phú Xuyên đã khởi tố bị can.
Bắt tạm giam Nguyễn Thị Hồng, 53 tuổi và Nguyễn Ngọc Tuấn, 49 tuổi về tội gây dối trật tự công cộng.
Theo cơ quan chức năng, Hồng và Tuấn thu mua đất nông nghiệp nhỏ lẻ, xen kẹt tại xã Minh Tân, huyện Phú Xuyên.
Sau đó hai bị can chuyển đổi mục đích sử dụng đất, xây nhà tạm trên các thửa đất này.
Khi bị cơ quan chức năng phát hiện vi phạm, yêu cầu tháo rỡ, cả hai không chấp nhận mà có hành vi lăng mạ.
Chống đối cán bộ tại trụ sở Ủy ban Nhân dân xã Minh Tân, làm ảnh hưởng đến tình hình an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Mới đây, lãnh đạo Ủy ban nhân dân huyện Cô Tô, tỉnh Quảng Ninh xác nhận thông tin trên địa bàn vừa phát hiện một xác cá voi nặng khoảng 10 tấn trôi giạt vào vùng biển địa phương.
Cụ thể, chiều ngày 29 tháng 4, người dân phát hiện một xác cá voi trôi giạt vào khu vực bãi biển Tình Yêu, thị trấn Cô Tô, đã báo chính quyền địa phương.
Sau đó, Ủy ban nhân dân huyện Cô Tô đã cử lực lượng chuyên môn tiếp cận hiện trường, xác định xác cá voi nặng khoảng 10 tấn, trong tình trạng không còn nguyên vẹn.
Các phần đầu, đuôi và mang bụng đã bị phân hủy nặng.
Cơ quan chuyên môn đã tiến hành ghi nhận dữ liệu và phối hợp với người dân trục vớt đưa xác cá voi trên vào bờ, thực hiện các nghi lễ chôn cất theo phong tục của người dân vùng biển.
Được biết trước đó vào tháng 7 năm 2022, trên vùng biển xã đảo Quan Lạn, huyện Vân Đồn, tỉnh Quảng Ninh cũng phát hiện xác một con cá voi trôi giạt vào khu rừng ngập mặn, trọng lượng ước tính khoảng 10 tấn.
Xin được chuyển sang các tin tức đáng chú ý khác.
Thưa quý vị, mặc dù chưa hết lễ.
Nhưng lượng người quay lại thành phố Hồ Chí Minh tăng vọt, khiến đường dẫn vào phà Cát Lái phía huyện Nhơn Trạch, Đồng Nai xảy ra tình trạng kẹt xe kéo dài.
Chiều tối 30 tháng 4 vừa qua, tại phà Cát Lái phía Đồng Nai, dòng phương tiện xếp hàng kéo dài khoảng hơn 3 km để chờ qua phà trở lại thành phố Hồ Chí Minh.
Khoảng 17 giờ, lượng xe bắt đầu dồn đến phà Cát Lái, theo hướng Đồng Nai về thành phố Hồ Chí Minh.
Trong khi chiều ngược lại thì thông thoáng.
Ô tô xếp hàng dài khoảng hơn 3 km, trong khi đó xe máy thì dễ thở hơn.
Nhân viên bán vé qua phà phải làm việc liên tục, tổ chức thành nhiều đoạn để bán vé nhằm giãn dòng xe.
Một số chủ phương tiện tỏ ra sốt ruột mệt mỏi vì phải chờ đợi thời gian dài chưa đến lượt mua vé để qua phà.
Một số đoạn giao thông trở nên hỗn loạn khi có xe sang đường.
Hai chiếc ô tô này phải quay đầu do thời gian chờ qua phà quá lâu.
Đại diện xí nghiệp quản lý phà thanh niên sung phong, đơn vị quản lý phà Cát Lái cho biết.
Dự báo chiều nay và ngày mai sẽ là thời gian cao điểm người dân quay trở lại thành phố Hồ Chí Minh.
Để giảm ùn ứ xe cộ và giúp người dân mua vé lên phà nhanh hơn.
Đơn vị quản lý đã huy động 100% lực lượng nhân viên làm việc và bố trí nhân viên bán vé từ xa.
Phà Cát Lái, cửa ngõ phía đông của thành phố Hồ Chí Minh từ lâu đã trở thành nỗi ám ảnh của người dân.
Khi di chuyển qua đây trong các dịp lễ bởi thường xuyên xảy ra tình trạng kẹt xe.
Càng về tối, lượng phương tiện từ địa phương đổ về tp hcm càng đông.
Nhiều tuyến đường ở trung tâm thành phố Hồ Chí Minh ùn tắc kéo dài vì người dân đổ bộ về khu vực bờ sông Sài Gòn.
Quận Nhất xem pháo hoa chào mừng kỷ niệm 49 năm ngày giải phóng miền Nam thống nhất đất nước.
Tối 30 tháng 4 vừa qua, hàng ngàn người dân đổ về trung tâm thành phố để vui chơi và xem màn bắn pháo hoa.
Mừng 49 năm ngày giải phóng miền Nam, thống nhất đất nước, 30 tháng 4 năm 1975, 30 tháng 4 năm 2024.
Lúc 20 giờ 30 phút, màn trình diễn máy bay không người lái.
Trên bầu trời thành phố Hồ Chí Minh khiến nhiều người dân trầm trồ.
Máy bay không người lái tạo hình Dinh Độc Lập.
Màn trình diễn máy bay không người lái thu hút hàng ngàn người xem tại tp hcm.
Người dân theo dõi màn trình diễn máy bay không người lái tại công viên Bến Bạch Đằng, quận Nhất, tp Hcm.
Chào mừng kỷ niệm 49 năm ngày giải phóng miền Nam thống nhất đất nước, 30 tháng 4 năm 1975, 30 tháng 4 năm 2024.
Thành phố Hồ Chí Minh năm nay tổ chức 5 điểm bắn pháo hoa phục vụ người dân.
Đặc biệt điểm bắn pháo hoa tầm cao ở nóc hầm Thủ Thiêm, đối diện bến Bạch Đằng, quận Nhất là điểm thu hút nhiều người dân tới xem nhất.
Giờ nhiều tuyến đường hướng về trung tâm thành phố Hồ Chí Minh bắt đầu đông nghẹt ùn tắc.
Người lớn trẻ nhỏ cùng nhau xuống phố sớm để tìm chỗ xem pháo hoa.
Đường Đồng Khởi, quận Nhất hướng ra đường Tôn Đức Thắng cũng đông kín người.
Dòng xe nối đuôi nhau ở giao lộ Mạc Thị Bưởi, Hai Bà Trưng, quận Nhất.
Phương tiện giao thông di chuyển hỗn loạn vì một số tuyến đường bị chặn, hạn chế lưu thông.
Nhiều tuyến đường trung tâm thành phố Hồ Chí Minh đã bị chặn lại.
Lực lượng chức năng cũng tăng cường xuống đường để điều tiết phân luồng giao thông.
Đường Hai Bà Trưng bị chặn hướng ra Tôn Đức Thắng.
Các phương tiện buộc phải quay đầu khiến giao thông càng hỗn loạn.
Khu vực phố đi bộ Nguyễn Huệ, hàng nghìn người dân tập trung ngồi đợi xem pháo hoa tối 30 tháng 4.
Hàng nghìn người ngồi dọc các tuyến đường Tôn Đức Thắng, phố đi bộ Nguyễn Huệ, bến Bạch Đằng.
Chờ tới 21 giờ, thời điểm pháo hoa tầm cao được bắn lên.
Tại công viên Bến Bạch Đằng, rất đông người dân trải bạt nằm chờ xem pháo hoa.
Các bạn trẻ cũng tranh thủ đi sớm để ra chỗ dọn dẹp, chờ tới giờ bắn pháo hoa trên sông Sài Gòn.
Người lớn trẻ nhỏ mệt mỏi vì mắc kẹt trên đường do lượng phương tiện đông đúc ùn ứ.
Tại đường Lê Duẩn, quận Nhất, phương tiện bắt đầu đổ về khu vực trung tâm thành phố Hồ Chí Minh.
Để xem pháo hoa nhân dịp kỷ niệm 49 năm ngày giải phóng miền Nam. Thông tin này cũng đã khép lại chương trình ngày hôm nay của chúng tôi. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.